Từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 10, Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh cùng đoàn công tác đã đến Kalmykia theo lời mời của Tổng thống Khasikov.
Trong cuộc gặp làm việc Tổng thống Cộng hòa Kalmykia Khasikov, Đại sứ Ngô Đức Mạnh cho biết đến Kalmykia, mục đích trước tiên của đoàn công tác là mong muốn tìm hiểu tiềm năng và thế mạnh của Kalmykia.
Những nét tương đồng và bổ trợ lẫn nhau giữa Việt Nam và Campuchia, từ đó có thể thiết lập quan hệ hợp tác trong tất cả các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Tại buổi làm việc, hai bên đặc biệt chú trọng mục tiêu phát triển hợp tác thương mại, kinh tế và đầu tư giữa các khu vực của Việt Nam và Liên bang Nga, trong đó có Kalmykia.
Tổng thống Kalmykia Khasikov bày tỏ mong muốn hai bên có thể tận dụng lợi thế từ vị trí địa lý của Kalmykia trong việc trung chuyển hàng hóa từ châu Âu sang các quốc gia châu Á và ngược lại.